Thưa quý vị, vào sáng qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ công bố các quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho 4 tập thể, 14 cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu.
Theo đó, vào ngày 28 tháng 1, tức ngày mùng 7 Tết Nguyên đán Quý Mão, ngay sau khi nhận được tin báo có một nam thanh niên bị rơi xuống vực.
Tại bãi sùng cỏ đèo Hải Vân, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu.
Đã cử một tổ công tác đến hiện trường.
Mặc dù gặp nhiều khó khăn nhưng các cán bộ chiến sĩ của tổ công tác đã cứu được nạn nhân và đưa đến nơi an toàn.
Ghi nhận thành tích này, thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Trần Phong, Phó Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã trao tặng bằng khen cho một tập thể và 8 cá nhân của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu.
Cũng tại buổi lễ, một tập thể và ba cá nhân của Phòng Cảnh sát Hình sự và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Cũng được nhận bằng khen về thành tích khám phá thành công vụ mất trộm 130 điện thoại với tổng giá trị 1,2 tỷ đồng.
Tại cửa hàng điện máy xanh quận Liên Triểu vào ngày 14 tháng 10 năm 2000.
Lại có thêm 13 đối tượng, trong đó có một giám đốc, hai phó giám đốc và một số cán bộ đăng kiểm vừa bị phát hiện sai phạm.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ và môi giới hối lộ.
Xảy ra tại hai cơ sở của Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Nghệ An là 3701S có địa chỉ tại thành phố Vinh.
Và 3702S có địa chỉ tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Quá trình điều tra bước đầu xác định các nhân viên đăng kiểm và bộ phận hồ sơ móc nối với một số đối tượng.
Cò mồi bên ngoài để nhận các phương tiện đến đăng kiểm và thống nhất nhận hối lộ số tiền từ 100.000 đồng.
Đến 1 triệu đồng một phương tiện tùy theo mức độ để bỏ qua các lỗi và cấp giấy chứng nhận đăng kiểm cho phương tiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét hai cơ sở trên, khám xét nhà riêng.
Của Nguyễn Quý Khánh, giám đốc trung tâm, Nguyễn Trinh Tài và Nguyễn Viết Đức cùng là phó giám đốc.
Thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan. Với những tài liệu thu thập được, cơ quan điều tra xác định.
Toàn bộ số tiền nhận hối lộ được Khánh, Đức và Tài thống nhất trung chi theo tỷ lệ nhất định.
Đang trên đường vận chuyển 4 kg ma túy đá đi tiêu thụ, Nguyễn Văn Cảnh, trú tại huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an huyện Hưng Nguyên mật phục bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh khai nhận trước đó thuê taxi trở lên khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc xã Thanh Thủy, huyện Thanh Trương mua ma túy về bán cho các con nghiện trong và ngoài địa bàn.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Nguyễn Văn Cảnh từng có tiền án về mua bán trái phép chất ma túy, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tạm giữ hình sự đối tượng và tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Chỉ sau 12 giờ đồng hồ vào cuộc điều tra vụ 6 học sinh tại Đà Nẵng phải nhập viện cấp cứu do bị ngộ độc.
Khi sử dụng dung dịch chứa chất màu vàng nghi là ma túy.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Khê đã bước đầu làm rõ.
Nguyên nhân là do một loại ma túy.
Lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng có tên là Nước Biển.
Lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ nhiều đối tượng trong đường dây cung cấp loại ma túy này cho học sinh, sinh viên.
Em học sinh tại Trung tâm Giáo dục Thường xuyên số 2 thuộc địa bàn phường Thanh Khê Đông, thành phố Đà Nẵng.
Đã phải nhập viện cấp cứu sau khi uống một loại dung dịch màu vàng nghi là ma túy loại nước biển.
Nguyên nhân ban đầu được xác định, số học sinh nói trên bị ngộ độc bởi chất ma túy nước biển mới xuất hiện.
Đây là dạng ma túy, dạng nước biển, nước xoài, nước trái cây.
Trong giới trẻ học sinh thì hay gọi đây là nước vitamin C.
Các em là mua một chai đổ khoảng là 10 giọt vào một chai nước ngọt.
Sau đó cùng chia nhau ra uống.
Vừa uống xong 15 phút là các em là lên cơn co giật, sùi bọt mép và giãn đồng tử liền.
Ở đây là trong các giới trẻ là đưa các chất này vào người thì nhanh chóng hưng phấn, tạo ảo giác.
Nhóm thanh niên liên quan đến việc mua bán ma túy loại nước biển này gồm Trần Thanh Hiền, Võ Thái Huy và Lê Vinh Quang, đều 29 tuổi, cùng trú tại quận Liên Chiểu.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, thu giữ 12 chai dung dịch chứa chất màu vàng nghi là ma túy nước biển.
Mở rộng điều tra, Công an quận Thanh Khê đã làm việc với Thân Hoàng Vĩnh Long, 23 tuổi, trú tại quận Hải Châu, là tổng đại lý cung cấp ma túy cho cả thành phố.
Thu giữ tại nơi ở của Long thêm 16 chai lớn chứa dung dịch màu vàng, trắng, xanh, đỏ các loại, nghi là ma túy nước biển.
Trên Facebook đăng tràn lan đó anh, đăng cái em vô em hỏi. Em vô em hỏi cái họ báo giá báo đồ đó, cái em đồng ý, cái bấm địa chỉ gửi cho hàng tiết kiệm về đó.
Do em cũng hút về em ra em mua que test về em test không thấy lây ma túy á, em nghĩ bình thường chứ em không biết.
Khi mua bán, Long và các đối tượng liên quan không giao dịch trực tiếp mà thả hàng từ tầng cao xuống và lấy tiền.
Liên hệ mua bán ma túy thông qua các nhóm kín trên những trang mạng xã hội phổ biến như Telegram, Facebook, Zalo.
Không chỉ đơn thuần là ảo giác mà loại ma túy nước biển mới này còn khiến người dùng hưng phấn, mất tự chủ.
Qua đây thì phải tuyệt đối phụ huynh học sinh và giáo viên phải tuyệt đối khi các em học sinh có những biểu hiện như thế phải nhanh chóng báo cơ quan chức năng.
Đồng thời là phải cảnh báo nghiêm khắc đến các em học sinh là tuyệt đối không sử dụng các chất trên.
Tại vì qua sự việc trên là thấy là ảnh hưởng đến tính mạng và sức khỏe các em cực kỳ, vì chất này là chất thuộc cực độc.
Hiện các em học sinh đã qua cơn nguy kịch và được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Với loại ma túy nước biển lần đầu xuất hiện tại Đà Nẵng, người dân cần có sự cảnh giác cao độ để ngăn ngừa những vụ việc tương tự có thể xảy ra.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Võ Văn Thêm, trú tại huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang cùng ba đối tượng.
Vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định ra quyết định khởi tố vụ án và lệnh bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, anh Phạm Khắc Như, nhân viên của công ty cổ phần Cảng Quy Nhơn phát hiện nhắc nhở Võ Văn Thêm.
Cùng một số đối tượng đang hút thuốc lá tại khu vực cấm. Bực tức vì bị nhắc nhở, Thêm đã gọi thêm ba đối tượng đi trả thù.
Khi thấy anh Như tan ca, ba đối tượng điều khiển xe máy đuổi theo chặn đường và dùng cây gỗ đánh gây thương tích cho anh Như 19%.
Vào sáng nay, bãi phế liệu dưới gầm cầu Thăng Long, Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội, tạo nên cột khói đen cao hàng chục mét.
Theo thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 7 giờ 15 phút sáng mùng 7 tháng 2 tại khu vực gầm cầu Thăng Long, giáp danh huyện Đông Anh, Hà Nội.
Nhận được tin báo, công an huyện Đông Anh đã điều động phương tiện cùng khoảng 20 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường chữa cháy.
Khoảng 50 phút sau, đám cháy được dập tắt. Theo cơ quan công an, bãi phế liệu ngoài trời có tổng diện tích khoảng 100 m2 do Phạm Xuân Tuân, chú Đông Anh làm chủ.
Khu vực cháy là khoảng 50 m hai và không gây thiệt hại về người, còn thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Ngoài ra, khói của đám cháy đã làm ảnh hưởng tới người tham gia giao thông trên cầu Thăng Long. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho các nghi lễ và hoạt động của lễ hội Côn Sơn Kiếp Bạc, Công an tỉnh Hải Dương đã triển khai lực lượng và phương tiện theo các kế hoạch đã đề ra.
Cụ thể, các phương án sẽ được lực lượng công an phối hợp với ban quản lý di tích triển khai trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Theo đó, chủ động lập phương án bố trí bến bãi tạm thời để phân luồng giao thông, chủ động phát hiện, ngăn chặn và xử lý kịp thời các hoạt động khủng bố, phá hoại, cháy nổ.
Các hoạt động phát tán tài liệu phản động, mê tín dị đoan, các hành vi trộm cắp, cướp giật tài sản, lừa đảo, cờ bạc.
Tăng cường công tác quản lý vũ khí vật liệu nổ, đẩy mạnh tuyên truyền vận động nhân dân tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo đảm an toàn cho lễ hội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ làm tốt công tác kiểm tra, hướng dẫn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bố trí đủ lực lượng phương tiện cần thiết, sẵn sàng ứng phó khi phát sinh sự cố về cháy nổ, cứu nạn cứu hộ tại khu di tích trong thời gian diễn ra lễ hội.
Vào ngày hôm qua, mùng 6 tháng 2, tức ngày 16 tháng Giêng, trên địa bàn huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc cũng đã diễn ra lễ hội chọi trâu Hải Lựu năm 2023.
Lễ hội chọi trâu truyền thống có lịch sử lâu đời của cả nước.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự đã được triển khai như thế nào để người dân yên tâm trảy hội?
Phóng viên Thu Thảo của chúng tôi đã có mặt ghi nhận.
Tại hiện trường. Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại lễ hội Chọi Trâu Hải Lựu.
Sau 3 năm tạm dừng vì dịch bệnh Covid-19 thì năm nay lễ hội đã được tổ chức trở lại với quy mô vô cùng hoành tráng.
Được đảm bảo hoàn toàn về công tác an ninh trật tự cũng như an toàn giao thông.
Ngay từ sáng sớm, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động các cán bộ chiến sĩ thành lập 16 tổ chốt ở những khu vực trọng điểm.
Các tuyến đường chính, nơi tập trung du khách tham quan lễ hội để kịp thời phát hiện, ngăn chặn những đối tượng hoạt động phạm tội.
Ảnh hưởng xấu đến không khí lễ hội, đồng thời tiến hành phân luồng hướng dẫn các phương tiện đảm bảo giao thông thông suốt, tránh xảy ra ùn tắc.
Căn cứ kế hoạch tổ chức lễ hội của ban tổ chức lễ hội Chọi Trâu xã Hải Liệu năm.
2023, thì lực lượng công an xã chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo công an huyện xây dựng kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự phục vụ tổ chức lễ hội.
Đồng thời thì báo cáo ban lãnh đạo công an huyện đề xuất huy động lực lượng của ban giám đốc, huy động lực lượng.
Nghiệp vụ của các phòng trực thuộc công an tỉnh phối hợp hỗ trợ tham gia.
Đối với lại khu vực sân Chọi Trâu thì là chúng tôi đã tham mưu lãnh đạo công an huyện.
Bố trí các tổ trinh sát mặc thường phục, mặc cảnh phục để mà kịp thời nắm bắt, phát hiện.
Xử lý đối với các trường hợp mà có dấu hiệu biểu hiện về cá độ, cá cược ở trong khu vực sân chòi trông.
Thực hiện kế hoạch đảm bảo trật tự an toàn giao thông lễ hội chọi trâu năm 2023 của công an huyện Sông Lô.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi đã tham mưu cho Ban An toàn giao thông huyện Sông Lô.
Chính quyền địa phương xã Hải Lựu tổ chức giải tỏa trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường và xung quanh khu vực Chọi Trâu.
Thứ hai là lực lượng cảnh giao thông đã phối hợp với các lực lượng khác tổ chức các chốt.
Các điểm kiểm soát tại các khu vực ngã ba xung quanh suối Trọi nhằm mục đích đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông trước, trong và sau.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, hội chọi trâu Hải Lựu, an ninh trật tự được đảm bảo.
Bên cạnh đó, lực lượng công an đã kết hợp với ban chỉ đạo lễ hội.
Ngăn chặn tình trạng lợi dụng việc tổ chức trò chơi để thực hiện chơi cờ bạc, cá độ.
Qua 3 năm bị gián đoạn bởi vì cái dịch Covid thì đến với lễ hội năm nay.
Thì du khách đến dự lễ hội rất là đông.

Đặc biệt là tôi ấn tượng nhất là về cái an ninh trật tự.
Ngay từ ngoài đường rất là xa.
Các lực lượng an ninh đã phân luồng từ các phương tiện cho đến các người dân du khách đi chảy hội là rất là tốt.
Đảm bảo được cái an ninh trật tự, không có tình trạng là chen lấn xô đẩy.
Bên cạnh sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để hàng vạn du khách thập phương vui xuân chảy hội.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Ý thức chấp hành pháp luật để các lễ hội đầu xuân thực sự diễn ra vui tươi an lành.